Ngày 10 tháng 9 tại thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận, Bảo tàng Lịch sử Quốc gia thuộc Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Phối hợp với Sở Văn hóa Thể thao Du lịch tỉnh Bình Thuận báo cáo sơ bộ kết quả khai quật di tích khảo cổ học.
Động Bà Hòe ở thôn 5, xã Hàm Đức, huyện Hàm Thuận Bắc, tỉnh Bình Thuận.
Di tích động Bà Hòe được phát hiện từ năm 1920 khi người Pháp thi công quốc lộ 1.
Năm 2000, động Bà Hòe được công nhận là di tích cấp quốc gia.
Tháng 6 năm 2016, Bảo tàng Lịch sử Quốc gia cùng với Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Bình Thuận.
Tiến hành khai quật di tích động Bà Hòe theo quyết định của Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch.
Sau gần 2 tháng khai quật, các nhà khảo cổ đã mở 5 hố khai quật với tổng diện tích 324 m hai.
Các di tích xuất lộ trong hố khai quật gồm có 43 mộ táng với hai loại hình mộ nồi và mộ đất.
Được trôn trong tầng văn hóa có độ sâu trung bình 6 đến 70 cm.
Đồ tùy táng chôn theo chủ yếu là đồ đá và đồ gốm như rìu cuốc, rọi xe chỉ.
Hay các loại đồ dùng sinh hoạt như nồi, bình bát bồng và cốc.

Chúng tôi cho thấy đây là một cái khu mộ cũng là rất là sớm, tương đương với niên đại của tầng cư trú, tức là khoảng 3.000 năm trở lên. Cùng với các mộ táng hiện vật trong tầng văn hóa của những di tích.
Các nhà khảo cổ còn thu được một khối lượng khá lớn di vật, chủ yếu là đồ đá và đồ gốm.
Với các loại hình như công cụ ghè đẽo, bàn mài, hòn ghè, hạch đá, mảnh tước phác vật.
Đồ gốm chủ yếu là các mảnh vỡ của đồ nấu, đồ dùng.
Trong sinh hoạt như nồi, bình, bát bồng.
Qua kết quả khai quật, các nhà khảo cổ đã xác định được khung niên đại kéo dài hơn 3.000 năm trước.
Các đặc trưng của văn hóa Sa Huỳnh là một nơi cư trú của người xưa có tính chất khá đa dạng.
Cư trú, sản xuất, mộ địa.
Cái đợt nghiên cứu này cũng đã mang lại những cái kết quả hết sức là có ý nghĩa.
Đối với chúng tôi thì một trong những ý nghĩa quan trọng nhất.
Bên cạnh cái việc chúng ta đã phát hiện được những hệ thống di tích.
Đó là mộ táng, đó là dấu tích cư trú.
Rồi những dấu tích của di chỉ sản xuất.
Thì cái việc tiếp tục phục chế, phục dựng các hiện vật này.
Chỉnh lý hiện vật này trong thời gian tới.
Để trên cơ sở đó từng bước xây dựng hoàn thiện cái hồ sơ khoa học.
Rồi từng bước chúng ta phát huy cái giá trị tại Bảo tàng Bình Thuận.
Rồi tại Bảo tàng Lịch sử Quốc gia.
Trong việc quảng bá và tôn vinh cái giá trị lịch sử văn hóa.
Trong thời gian tới, Bảo tàng Lịch sử Quốc gia sẽ tiếp tục phối hợp với Sở Văn hóa Thể thao Du lịch tỉnh Bình Thuận.
Chỉnh lý toàn bộ dữ liệu, những hiện vật này để thông qua đó.
Chúng ta có thể hình dung được diện mạo về đời sống cư dân xưa cách đây trên 3.000 năm cho đến 2.000 năm trước.